Cây xanh có rất nhiều lợi ích, nhưng nếu không biết rõ đặc tính của chúng để gây ngộ độc hay mắc bệnh thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Đây là hình ảnh những em học sinh đang học tại một trường trung học cơ sở nằm trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị ngộ độc hồi cuối tháng 4 vừa qua.
Nguyên nhân được xác định là do các em đã ăn phải quả ngô đồng được trồng trong khuôn viên nhà trường.
Điều đáng nói, sự việc này chỉ là một trong rất nhiều trường hợp bị ngộ độc cây trồng làm cảnh xảy ra trong thời gian qua.
Hiện có không ít những loài cây cảnh rất được ưa chuộng nhưng lại chẳng mấy ai để ý đến độc tố của nó.
Đa số người mua là gì? Chủ yếu là dựa vào cái gì? Một là cái hình dáng của nó, rồi là màu sắc của nó, đấy, rồi là về có đôi khi có những người cầu kỳ hơn, lại thấy là gì?
Lại còn về cái ý nghĩa của cái cây đấy nghe có vẻ nó hay.
Đấy, có mang lại cái hy vọng gì đó chẳng hạn.
Thì là đôi khi là mua về nhưng trưng bày nhưng mà gì lại không, lại quên đi cái tìm hiểu về những cái mà nó có thể gây ảnh hưởng đến cái sức khỏe.
Nhiều loài cây, hoa rất đẹp nhưng chứa độc tố cao như hoa trúc đào, hoa đỗ quyên, vạn niên thanh hiện đang trồng khá phổ biến ở nhiều nơi.
Những hình ảnh này được ghi lại tại quốc lộ 1.
Tuyến từ Hà Nội đi Bắc Ninh. Cây hoa trúc đào có màu sắc rực rỡ bắt mắt, được trồng dọc theo dãy phân cách để tô điểm cho cảnh quan môi trường.
Kể cả khu vực đông dân, có nhiều người qua lại.
Tuy nhiên, không hề có bất kỳ biển cảnh báo nào về độc tố có thể gây ngộ độc chết người của loài hoa này.
Cây trúc đào ấy là một cây rất độc.
Mà ở trong cái nhóm chỗ cây cây mà có độc ấy, thì cái cây trúc đào là một trong những cây mà đầu bảng đứng trong cái danh sách cây có độc.
Đấy. Thì cái cây này.
Thì đặc điểm của nó thì cái sức sống của nó rất khỏe.
Sức sống rất khỏe.
Nhưng mà nó lại có hoa nở đẹp.
Thì đã có một thời gian, tức là trồng nhiều ở trong công viên.
Ví dụ như là mấy cái công viên ở khu vực Hà Nội.
Rồi là một số trên các cái dải phân cách trên các tuyến đường trồng rất nhiều.
Đấy, nhưng mà do cái gì, cái nhận thức về cái tính độc của nó.
Thì là người ta chưa nhận thức được.
Không phải người chơi cây cảnh nào cũng có sự hiểu biết.
Về các loài cây mình mua để trang trí trong nhà.
Còn người bán thì vì lợi nhuận.
Nên dù có biết hay không.
Họ cũng sẽ chẳng chia sẻ về các loại độc tố có chứa trong cây.
Đi ra ngoài chợ thì màu nó đẹp thì là mua về để trong phòng.
Cho các cháu vừa học vừa có không gian xanh.
Thì mình hỏi người bán hàng là chẳng hạn như là trẻ con đấy.
Nhưng mà họ trẻ con nó có nghịch, nó có ngắt ra thì là nhựa.
Mà nó có dính vào tay thì là có sợ có bị dị ứng không.
Thì là thường thường thì người ta bán hàng thì ai người ta bảo là bị dị ứng.
Nên là họ cứ mình cứ ưng thì là họ bán cho mình thôi.
Trẻ con thường rất hiếu động.
Nếu chúng có nghịch ngợm, ăn nhầm hoa, lá cây có độc.
Thì cũng là điều dễ xảy ra.
Các loài hoa như đỗ quyên, trạng nguyên, vạn niên thanh.
Đều có khả năng gây nguy hiểm cho con người.
Cái tính độc của cây hoa đỗ quyên. Đấy, hoa rất đẹp.
Nhưng mà nó lại là gì?
Khi mà ai mà không biết, đặc biệt là ví dụ như bày đặt trong nhà chẳng hạn.
Mà trẻ con, trẻ nhỏ mà nó bứt cái nó cho mồm nó nhai chẳng hạn.
Hoặc là nó vò nát trên tay chẳng hạn.
Thì là có thể gì?
Một là ở trên da thì nó có thể gây dị ứng.
Hoặc là gì?
Nếu ăn vào thì nó có thể gì?
Có thể dẫn đến ngộ độc.
Trẻ em có cái hệ da rất là non nớt.
Thứ hai là các cái hệ miễn dịch chưa được phát triển đầy đủ.
Do đó là nếu vô tình ăn phải thì các em bé sẽ có thể là bị bỏng rát ở cổ.
Hẹp đường hô hấp và gây viêm, gây suy hô hấp.
Do đó là cần được đưa đến bác sĩ để cấp cứu kịp thời.
Người yêu thích hoa cây cảnh khi có ý định trồng thì cũng nên tìm hiểu về đặc tính của nó.
Để phòng ngừa khả năng gây nguy hiểm nếu cây có chứa độc tố.
Cây có độc nhưng vẫn có thể trồng làm cảnh trong nhà.
Nếu biết cách đề phòng chất độc tiếp xúc với con người.
Chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp nhổ bỏ cây cảnh có độc tố.
Hiện vẫn được trồng ở nơi công cộng, thay thế bằng cây trồng khác.
Nếu trồng thì nên có biển cảnh báo để phòng ngừa nguy hiểm có thể.